Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tình hình thời tiết đáng lưu ý nhất trên cả nước trong đêm nay vẫn là mưa rông diện rộng tại Bắc Bộ.
Cũng như là tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to, đi kèm với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ngoài ra thì người dân những khu vực trên cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất nguy hiểm.
Còn tại khu vực Trung Bộ chỉ có mưa rông vài nơi, nhưng người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa tập trung chính vào chiều tối, chính vì vậy mà sang ngày mai nền nhiệt tại Bắc Bộ không có xu hướng giảm.
Vẫn duy trì trong ngưỡng là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn Trung Bộ sang ngày mai có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều mai.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến tận Ninh Thuận, Bình Thuận đạt ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây, mức nhiệt còn vượt ngưỡng 35 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Ở phía Nam cả khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, trong ngày thì vẫn có.
Những cơn mưa xen kẽ, những khoảng nắng khiến nền nhiệt chưa có nhiều biến động.
Trưa chiều mai tại Tây Nguyên giao động là từ 26 đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa thì có mưa rào và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ là từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều và đêm có mưa rào và rông rải rác, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 22 đến 32.